Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết trong khoảng thời gian 3 ngày tới tại Bắc Bộ sẽ có sự thay đổi liên tục.
Trong đêm nay và ngày mai, tại khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn phổ biến là kiểu thời tiết nắng nhẹ.
Về đêm và sáng thì trời xe lạnh.
Tuy nhiên từ chiều tối ngày mai, khi mà hệ thống áp cao trên mực 5.000 m.
Có xu hướng lấn về phía tây, tạo ra nhiễu động gió đông trên cao, có khả năng gây mưa trở lại.
Có nơi mưa vừa đến mưa to, kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ vì thế mà giảm dần, cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ, sau đó sẽ giảm tiếp mỗi ngày một độ.
Trái ngược với các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ thì trong ngày hôm nay và ngày mai, thời tiết mới giảm mưa và khô ráo hơn.
Những cơn gió từ biển thổi vào cũng không đủ để gây mưa rông cho vùng Tây Bắc.
Vì thế mà tại đây trong 3 ngày tới, thời tiết nhìn chung là sẽ ổn định, khô ráo, có nắng nhẹ.
Và nhiệt độ cũng sẽ chỉ dao động xung quanh ngưỡng là từ 29 đến 32 độ trong ngày mai và từ 30 đến 33 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Kiểu thời tiết này sẽ thuận lợi cho công tác dân sinh và phòng chống dịch bệnh của người dân.
Xuôi xuống miền Trung cũng chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp và gió ẩm từ biển thổi vào.
Tuy nhiên, mức ảnh hưởng là không đồng đều.
Trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế đều có trạng thái là nắng nhẹ, khô ráo.
Tuy nhiên cũng từ ngày 5 tháng 10, tức là ngày thứ ba tuần tới, thì mưa rông sẽ xuất hiện tại Bắc Trung Bộ.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm, vì thế mà người dân cần lưu ý.
Về tình hình nhiệt độ, nếu như nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là từ 31 đến 34 độ.
Thì trong 2 ngày tiếp theo sẽ giảm xuống ở mức là từ 30 cho đến 32 độ vào trưa chiều.
Cũng có sự phân hóa như vậy, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thì mưa rông sẽ xuất hiện ngay từ chiều tối nay tại ba tỉnh Nam Trung Bộ.
Kèm theo cảnh báo về mưa lũ, sạt lở, ngập úng.
Trong khi đó, từ Đà Nẵng đến Bình Định, thời tiết ổn định, khô ráo và không mưa.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng là từ 28 đến 31 độ trong 3 ngày tới.
Cùng chung trạng thái mưa rông lớn, khu vực vùng cao Tây Nguyên sẽ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 60 mm.
Nơi còn trên 100 mm từ chiều tối nay.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Sau đó từ ngày mai ngày bốn tháng 10, mưa tiếp tục có xu hướng gia tăng hơn về cường độ.
Người dân cần lưu ý đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Và về đêm nhiệt độ là từ 19 đến 22 độ.
Không nằm ngoài vùng mưa rông, các tỉnh thành Nam Bộ cũng sẽ hứng chịu đợt mưa lớn diện rộng từ đêm nay.
Kèm theo khả năng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Đặc biệt mưa sẽ còn gia tăng về lượng và cường độ trong ngày mai.
Dẫn tới nhiều điểm xuất hiện mưa vừa cho đến mưa to.
Người dân cần hết sức lưu ý các hiện tượng nguy hiểm đi kèm.
Nhiệt độ vì thế mà giảm mạnh, cao nhất trưa chiều.
Chỉ trong khoảng là từ 30 đến 33 độ trong ngày mai.
Và tiếp tục giảm trong 2 ngày tiếp theo.